Phát biểu ý kiến tại buổi tiếp Bộ trưởng Nội vụ Cộng hòa Séc Jima Hasek vào chiều nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ mối quan hệ Việt Nam và Cộng hòa Séc là mối quan hệ truyền thống lâu năm.
Gắn bó nhiều tình cảm, nhiều người Việt Nam có ấn tượng tình cảm tốt đẹp đối với đất nước Séc.
Thủ tướng tin tưởng chuyến thăm sẽ đem đến sung lực mới cho quan hệ hợp tác trên nhiều lĩnh vực giữa hai nước nói chung.
Và giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Cộng hòa Séc nói riêng.
Phó Thủ tướng Cộng hòa Séc Jiří Hamáček cho biết, trong chuyến thăm này, ông và lãnh đạo Bộ Công an Việt Nam.
Đã thảo luận nhiều nội dung quan trọng, trong đó có nội dung thúc đẩy công tác bảo vệ an ninh.
Phòng chống tội phạm ma túy, hợp tác trong chống di cư bất hợp pháp, bảo đảm an ninh mạng.
Hai bên thỏa thuận phối hợp tích cực hơn nữa, thiết lập đường dây nóng để phối hợp kịp thời.
Đoàn cũng có buổi làm việc với Bamboo Airways của Việt Nam về những vấn đề liên quan đến bảo đảm an ninh.
Khi đường bay thẳng hai nước mở ra, chính phủ Séc hoan nghênh và ủng hộ hết sức việc mở đường bay này.
Góp phần thúc đẩy giao lưu thương mại văn hóa hai nước.
Thủ tướng cảm ơn Cộng hòa Séc đã tạo điều kiện thuận lợi cho cộng đồng Việt Nam.
Những người luôn coi Séc là tổ quốc thứ hai của mình. Cảm ơn Séc với tư cách đối tác bạn bè truyền thống.
Của Việt Nam và là thành viên Liên hiệp châu Âu EU đã ủng hộ mạnh mẽ và thúc đẩy để các hiệp định.
Thương mại tự do Việt Nam EU EVFTA và Hiệp định Bảo hộ Đầu tư EVIPA được ký cuối tháng 6 vừa qua.
Thời gian tới, Thủ tướng đề nghị Séc sớm phê chuẩn EVIPA, đồng thời thúc đẩy Nghị viện châu Âu.
Sớm phê chuẩn EVFTA để hai hiệp định này được thực hiện sớm nhất có thể. Điều này mang lại lợi ích.
Cho cả hai bên, góp phần làm sâu sắc quan hệ đối tác toàn diện Việt Nam EU nói chung và quan hệ.
Kinh tế thương mại đầu tư giữa Việt Nam Cộng hòa Séc nói riêng.
Thủ tướng cũng cảm ơn Cộng hòa Séc đã ủng hộ Việt Nam ứng cử vào vị trí ủy viên không thường trực.
Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm ký 2020-2021, Việt Nam đánh giá cao và mong Séc sẽ tiếp tục.
Ủng hộ việc gìn giữ hòa bình, ổn định và an ninh tại Biển Đông. Thủ tướng vui mừng khi Séc rất quan tâm.
Thúc đẩy mở đường bay trực tiếp giữa Praha và Hà Nội, đồng thời mong hai bên tích cực hợp tác.
Và phía Séc tạo điều kiện thuận lợi về cấp visa để công dân Việt Nam sang Cộng hòa Séc du lịch.
Học tập và hợp tác làm ăn, nhất trí với các ý kiến của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Phó Thủ tướng Cộng hòa Séc chia sẻ, hai nước cần hợp tác chặt chẽ để bảo đảm an toàn.
An ninh khi mở đường bay trực tiếp hai nước. Ông khẳng định việc này được hai chính phủ hết.
Sức ủng hộ, bày tỏ hy vọng việc tạo thuận lợi cấp visa cho Việt Nam sẽ được thúc đẩy trong.
Thời gian tới, Cộng hòa Séc cũng hoan nghênh thúc đẩy phát triển quan hệ thương mại song phương.
Séc có nhiều tiềm năng về các sản phẩm mà Việt Nam có nhu cầu.
Nhiều công ty Séc mong muốn đẩy mạnh hợp tác và làm ăn với Việt Nam.